Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi bản tin nhật ký an ninh của truyền hình Công an Nhân dân.
Bản tin hôm nay có những nội dung chính sau đây.
Hợp luyện các lực lượng vũ trang tham gia diễu binh diễu hành kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Lực lượng công an các xã của tỉnh Yên Bái hỗ trợ, đồng hành cùng bà con trong thiên tai.
Trong phần tin quốc tế, hôm nay mùng 4 tháng 4 đánh dấu tròn 75 năm ngày tổ chức Hiệp ước Bắc.
Đại Tây Dương NATO chính thức ra đời.
Thưa quý vị và các bạn, sáng nay tại Trung tâm Huấn luyện Quân sự Quốc gia 4.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an.
Và Đại tướng Phan Văn Giang, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương.
Bộ trưởng Bộ Quốc phòng đã đồng chủ trì kiểm tra hợp luyện, động viên các lực lượng tham gia diễu binh diễu hành.
Trong lễ kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Cùng dự có Đại tướng Lương Cường, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ nhiệm Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Các đồng chí Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng, Thượng tướng Nguyễn Tân Cương.
Tổng tham mưu trưởng Quân đội Nhân dân Việt Nam, Thượng tướng Hoàng Xuân Chiến, Thượng tướng Lê Huy Vịnh.
Về phía Bộ Công an có Trung tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an.
Sau thời gian nỗ lực huấn luyện, đội hình diễu binh diễu hành đã phấn đấu tái hiện khí thế hào hùng của chiến thắng lịch sử Điện Biên Phủ.
Lừng lẫy Nam Châu chấn động địa cầu, thể hiện khí phách sức mạnh vô địch của khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Truyền thống yêu nước, ý chí tự lực tự cường, sự lớn mạnh và trưởng thành của lực lượng vũ trang cách mạng.
Từng cán bộ chiến sĩ xác định rõ và phát huy tinh thần trách nhiệm, khắc phục khó khăn, xác định đây vừa là nhiệm vụ.
Vừa là niềm vinh dự lớn lao.
Bộ trưởng Tô Lâm và Bộ trưởng Phan Văn Giang đã kiểm tra hợp luyện các nội dung thuộc nghi lễ, nghi thức trao thưởng.
Diễu binh diễu hành do Bộ Quốc phòng và Bộ Công an đảm nhiệm.
Trong đó, khối diễu binh của Bộ Công an gồm xe chỉ huy, xe tổ cờ truyền thống công an, các khối, sĩ quan an ninh nhân dân.
Cảnh sát nhân dân, cảnh sát giao thông, cảnh sát phòng cháy chữa cháy, cảnh sát cơ động, cảnh sát đặc nhiệm, cảnh sát cơ động kỵ binh.
Ghi nhận, biểu dương quyết tâm nỗ lực của các lực lượng tham gia nhiệm vụ diễu binh diễu hành.
Bộ trưởng Tô Lâm và Bộ trưởng Phan Văn Giang thống nhất đánh giá, mặc dù thời gian huấn luyện hợp luyện chưa nhiều.
Trong điều kiện thời tiết chuyển mùa khắc nghiệt, song lực lượng tham gia diễu binh đã đạt được những kết quả đáng khích lệ.
Các khối trình diễn đi đúng đều, mạnh, đẹp, thống nhất, đúng động tác, thể hiện được sức mạnh của lực lượng vũ trang.
Nhấn mạnh được tham gia diễu binh diễu hành tại lễ kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ là danh dự.
Trách nhiệm lớn trong cả cuộc đời quân ngũ của mỗi quân nhân.
Đại tướng Phan Văn Giang đề nghị các lực lượng rút kinh nghiệm kịp thời, kết hợp chặt chẽ giữa huấn luyện và hợp luyện.
Tổ chức huấn luyện phải thực sự cơ bản, làm cơ sở để luyện tập hiệp đồng động tác trong khối.
Bộ trưởng Bộ Công an, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng trực tiếp thăm, động viên các cán bộ chiến sĩ tham gia diễu binh diễu hành.
Khắc phục khó khăn, luyện tập vượt nắng thắng mưa, nêu cao tinh thần trách nhiệm, hiệp đồng chặt chẽ, nỗ lực hết mình, hướng đến ngày lễ lớn của đất nước.
Yêu cầu lực lượng phục vụ đảm bảo tốt nhất về điều kiện ăn ở sinh hoạt, phòng chống dịch bệnh, chăm sóc sức khỏe cho lực lượng tham gia diễu binh diễu hành.
Chuẩn bị chú đáo, đảm bảo điều kiện sân bãi, vật chất trong suốt quá trình huấn luyện, hợp luyện.
Chiều nay tại Hà Nội, Đảng ủy Công an Trung ương đã tổ chức lễ công bố quyết định của Ban Bí thư về công tác cán bộ.
Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Phó Bí thư Đảng ủy, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an tới dự và phát biểu tại buổi lễ.
Trên cơ sở đề nghị của Đảng ủy Công an Trung ương, Ban Bí thư Trung ương Đảng đã quyết định chuẩn y.
Ủy viên, Phó Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương nhiệm kỳ 2020-2025 đối với đồng chí Đại tá Nguyễn Thúy Quỳnh.
Chúc mừng đồng chí Nguyễn Thúy Quỳnh nhận nhiệm vụ trọng trách mới.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ mong muốn đồng chí tiếp tục nêu cao tinh thần trách nhiệm, gương mẫu trong công tác.
Đầu tư thời gian, công sức, trí tuệ để sớm bắt nhịp và tham gia lãnh đạo chỉ đạo thực hiện nhiệm vụ kiểm tra giám sát kỷ luật Đảng, hoàn thành tốt nhiệm vụ chính trị của đơn vị. Đồng chí Thứ trưởng cũng đề nghị tập thể Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương, cán bộ chiến sĩ tiếp tục phát huy.
Tinh thần đoàn kết, dân chủ, giúp đỡ, hỗ trợ đồng chí Nguyễn Thúy Quỳnh trên cương vị công tác mới.
Đảng ủy cơ quan, Ủy ban kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương kiện toàn tổ chức theo quy định, thống nhất trong lãnh đạo chỉ đạo tổ chức thực hiện.
Trước mắt tập trung tham mưu triển khai thực hiện, đảm bảo chất lượng hiệu quả các kế hoạch kiểm tra giám sát chuyên đề của Đảng ủy.
Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương và Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương đã đề ra.
Thưa quý vị, thực hiện nghị quyết số 12 NQTVK với quan điểm hướng về cơ sở, tăng cường toàn diện cho công an cấp xã thời gian qua.
Đã tạo ra sự chuyển biến rõ nét về chất lượng đội ngũ cán bộ công an cấp xã, nâng cao hiệu quả các mặt công tác.
Góp phần ổn định tình hình an ninh trật tự ngay từ cơ sở tại nhiều địa phương.
Và việc tăng cường năng lực điều tra viên cấp xã ở tỉnh Yên Bái là một ví dụ như vậy.
Nội dung này sẽ có trong phần trình bày ngay sau đây của biên tập viên Thu Hương.
Xin mời quý vị cùng theo dõi.
Thưa quý vị, đưa lực lượng điều tra viên về công an cấp xã là chủ trương đúng đắn của Bộ Công an.
Và cũng là một trong những mục tiêu của tỉnh Yên Bái trong lộ trình hiện thực hóa nghị quyết 12.
Đặc biệt là tại các địa bàn xa, khu vực miền núi, giao thông chưa thuận tiện.
Việc bố trí điều tra viên ở công an cấp xã.
Phát huy tối đa vị trí vai trò của công an cấp xã trong phòng chống tội phạm.
Công tác tiếp nhận, xử lý tố giác tin báo về tội phạm, kịp giải quyết vụ việc ngay tại địa bàn cơ sở mà không phải chờ công an cấp huyện.
Năm 2019, Thượng úy Lò Văn Hà là một trong ba công an chính quy được điều động đến nhận nhiệm vụ tại xã Khao Mang.
Sau 5 năm, từ một cán bộ bắt đầu đi tìm hiểu công việc mới, địa bàn mới.
Thì nay dấu chân anh đã in khắp các thôn bản, dù vùng đồi núi hay nơi xa xôi.
Sắc phục của anh đã quen thuộc với tất cả bà con, dù người già hay trẻ nhỏ nơi đây.
Dần dần tiếp cận với địa bàn, tìm hiểu phong tục tập quán, truyền thống của địa bàn và cũng nhận thức rõ.
Cái vai trò vị trí quan trọng của phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Lực lượng công an xã đã triển khai lực lượng tăng cường bám nắm cơ sở, tìm hiểu tâm tư nguyện vọng người dân.
Những cái tồn tại mâu thuẫn trong nội bộ nhân dân.
Từ đó có cái giải pháp đảm bảo giải quyết kịp thời dứt điểm các vụ việc ở cơ sở thì được bà con tin tưởng.
Xã Khao Mang là trên 90% là đồng bào dân tộc thiểu số, công tác dân vận, kênh để bám nắm.
Nắm được thông tin từ sớm từ xa để có những cái tham mưu chúng đúng, kịp thời giải quyết ổn định tình hình ở địa bàn.
Khao Mang là một xã đặc biệt khó khăn của tỉnh Yên Bái, có hơn 1.000 hộ với khoảng 6.000 nhân khẩu.
Trong đó hơn 90% là đồng bào dân tộc Mông.
Trình độ dân trí và hiểu biết pháp luật của người dân còn hạn chế, tồn tại nhiều hủ tục lạc hậu.
Và đây vốn là một trong các xã trọng điểm phức tạp về an ninh trật tự của huyện Mù Cang Chải.
Để chuyển hóa địa bàn, công an xã đã chủ động nghiên cứu tình hình địa phương, dân cư, tham mưu cho cấp ủy.
Chính quyền xã ban hành nhiều kế hoạch triển khai thực hiện đồng bộ nhiều biện pháp phòng ngừa.
Nên tình hình an ninh trật tự của địa phương dần được ổn định. Đặc biệt, từ khi công an xã được bố trí điều tra viên, việc giải quyết nguồn tin về tội phạm.
Hay điều tra ban đầu đã chủ động và nhanh chóng hơn rất nhiều. Vừa qua thì tôi cũng được học và được bổ nhiệm, lãnh đạo cấp trên bổ nhiệm chức danh điều tra.
Thì trước tiên thì đối với vì là cũng là mới, tiếp cận kiến thức mới, chưa qua trải qua kinh nghiệm thì bản thân tôi cũng sẽ tiếp tục trau dồi những kiến thức nghiệp vụ để nâng cao trình độ chuyên môn nghiệp vụ của bản thân, đó để có cái khi xử lý các sự vụ việc đảm bảo đúng quy trình, thủ tục và quy định của pháp luật, không để bỏ lọt tội phạm, không xảy ra oan sai.
Trên góc độ công tác điều tra, tất cả các vụ án vụ việc đều xảy ra tại địa bàn cấp xã.
Nên đây là lực lượng nắm bắt thông tin nhanh nhất để tiếp cận bảo vệ hiện trường, thu giữ bảo quản vật chứng.
Việc giao thẩm quyền tiếp nhận, kiểm tra, xác minh hồ sơ tin báo, tố giác tội phạm.
Giúp phát huy được vai trò sức mạnh của lực lượng công an cơ sở.
Nhất là với những địa bàn còn tình trạng vi phạm pháp luật hình sự.
Thì đảm bảo chức năng điều tra của lực lượng công an xã lại càng phát huy hiệu quả hơn. Xã Lao Trải là một địa bàn rộng với diện dân số đông, thì với tình hình tội phạm trên địa bàn chủ yếu là tội phạm ma túy. Đấy thì xử lý các vụ việc trên địa bàn thì chủ yếu từ tội phạm nghiêm trọng trở lên.
Ít nghiêm trọng là những cái tội phạm về tàng trữ trái phép chất ma túy thì chúng tôi cũng chủ yếu là ban đầu thì chúng tôi chuyển toàn bộ cái hồ sơ, cái vụ việc lên cơ quan cấp trên.
Sau đó thì được thủ trưởng cơ quan cảnh sát điều tra phân công những vụ việc.
Ít nghiêm trọng về điều tra viên cấp xã để xử lý thì chúng tôi sẽ tiến hành xác minh.
Việc bổ nhiệm điều tra viên cấp xã thì nhằm giúp tôi nâng cao được năng lực.
Cũng như trình độ chuyên môn và nghiệp vụ điều tra.
Đặc biệt là qua đó thì nâng cao được cái nghiệp vụ trong công tác điều tra cơ bản.
Cũng như là việc quản lý đối tượng tại địa bàn.
Đấy, như bên cạnh đó thì cũng có một số cái khó khăn như là địa bàn rộng, đông dân cư, diện tích giáp ranh với nhiều địa bàn khác trong toàn huyện.
Là địa bàn có nhiều đối tượng nghiện.
Đấy, nên là cái việc các hành vi vi phạm pháp luật về ma túy cũng như trộm cắp vặt thì trên địa bàn vẫn còn xảy ra.
Do đó là khi được bổ nhiệm điều tra viên thì tôi thì nghĩ cho rằng đây là một chủ trương đúng đắn.
Để phát huy được cái năng lực cũng như sở trường của anh em cấp cơ sở, đặc biệt là lực lượng công an xã.
Việc bố trí điều tra viên về công an xã mới về pháp lý, luật hóa về phân công nhiệm vụ nhưng không mới về nội dung công việc.
Vì công tác phòng chống tội phạm là một nhiệm vụ trọng tâm, thường xuyên của công an cấp xã.
Trước đây, công an xã khi thực hiện nhiệm vụ chịu trách nhiệm trước tập thể đơn vị, lãnh đạo ngành.
Nay chịu trách nhiệm cá nhân trước pháp luật.
Mỗi chữ ký, bút lục, việc làm của cá nhân chịu trách nhiệm trước pháp luật.
Công tác đào tạo và tự đào tạo để nâng cao trình độ về mọi mặt.
Nhưng nghiệp vụ, pháp luật, chính trị, linh hoạt, thận trọng và quyết tâm trong công việc là điều rất quan trọng.
Biên chế lực lượng công an từ cấp tỉnh đến cấp xã còn nhiều khó khăn.
Nhưng đến nay tỉnh Yên Bái đã bố trí được 192 điều tra viên tại 171 công an cấp xã.
Đó là những cán bộ có năng lực, kinh nghiệm trong công tác công an.
Có khả năng nghiên cứu, tổng hợp, đề xuất các biện pháp trong đấu tranh phòng chống tội phạm. Khi mà cái đề án từ năm 2019 của Bộ đưa công an chính quy về xã thì cái lực lượng đưa về không phải anh em nào cũng làm công tác điều tra cả. Do vậy là chúng tôi lựa chọn trên cơ sở những đồng chí mà
Bổ nhiệm điều tra viên làm cái nòng cốt. Bản thân các điều tra viên cấp xã tự nâng cao trình độ chuyên môn.
Công an tỉnh mở các lớp bồi dưỡng nghiệp vụ gắn với thực tiễn địa phương.
Và những hướng dẫn mang tính chia sẻ kinh nghiệm, cầm tay chỉ việc từ các đồng nghiệp.
Là những giải pháp đã và đang được triển khai tại tỉnh Yên Bái.
Nhằm tăng cường năng lực cho điều tra viên cấp xã.
Do mới được bổ nhiệm điều tra viên.
Và cái kinh nghiệm về thụ lý điều tra giải quyết các cái vụ án.
Từ ít nghiêm trọng trở lên thì vẫn còn có những cái hạn chế.
Do đó mà lãnh đạo công an huyện, thủ trưởng, phó thủ trưởng cơ quan cảnh sát điều tra.

Đạo trực tiếp chỉ đạo.
Khi giao cho các đồng chí điều tra viên ở cấp xã.
Tiến hành tiếp nhận, thụ lý các giải quyết các vụ án, vụ việc ban đầu.
Và cũng giao cho các điều tra viên có kinh nghiệm.
Thuộc các đội điều tra, cảnh sát điều tra của công an huyện.
Trực tiếp kèm cặp, cầm tay chỉ việc.
Để trong thời gian tới các đồng chí sẽ có những cái tiến bộ hơn.
Và tiến hành thụ lý giải quyết các vụ án ít nghiêm trọng.
Và các vụ án phạm tội quả tang.
Đảm bảo đúng theo trình tự quy định.
Của tố tụng hình sự.
Các tin báo tố giác về tội phạm cấp xã.
Đều được lực lượng công an cơ sở điều tra, xác minh, làm rõ.
Trước khi chuyển cơ quan cấp trên.
Từ đó góp phần kéo giảm đáng kể số lượng tin báo giả.
Tin báo sai sự thật.
Hoặc không có căn cứ để thực hiện biện pháp điều tra.
Trong thời gian vừa qua là cũng đã phân công.
Điều tra viên công an cấp xã.
Tham gia giải quyết 9 tố giác tin báo về tội phạm.
Và 6 vụ án hình sự.
Trong thời gian tới thì công an tỉnh Yên Bái.
Sẽ tiếp tục chỉ đạo các đơn vị chức năng.
Thực hiện một số nhiệm vụ giải pháp.
Để thực hiện có hiệu quả.
Chỉ thị cái hướng dẫn số 15 của bộ.
Cụ thể là tiếp tục quán triệt và chỉ đạo.
Điều tra viên công an cấp xã.
Quán triệt nghiêm túc tất cả những hướng dẫn chỉ đạo.
Của Bộ Công an.
Các cục nghiệp vụ.
Về việc bố trí điều tra viên.
Tại công an cấp xã.
và tự nhiên
điều tra viên cơ quan cấp xã
Hai là.
Giao cái án.
Và vụ việc.
Tin báo và vụ án.
Cho điều tra viên cấp xã, công an cấp xã.
Thụ lý chính.
Khi đủ tiêu chuẩn điều kiện.
Theo hướng dẫn số 15 của Bộ.
Và cái thứ ba là.
Tăng cường công tác giáo dục.
Chính trị tư tưởng.
Cho điều tra viên công an cấp xã.
Đảm bảo việc thực thi pháp luật.
Theo đúng quy định pháp luật.
Cái thứ tư là tăng cường kiểm tra giám.

Tháo gỡ những khó khăn vướng mắc.
Cho điều viên công an cấp xã.
Và tiến tới.
Là điều tra viên cấp xã sẽ đảm đương được cái nhiệm vụ phòng ngừa.
Đấu tranh phòng chống tội phạm.
Tại địa bàn cơ sở.
Việc bố trí điều tra viên tại công an cấp xã.
Góp phần phát huy tối đa vị trí.
Vai trò của công an cấp xã.
Trong phòng chống tội phạm.
Công tác tiếp nhận, xử lý tố giác, tin báo về tội phạm.
Giải quyết vụ việc sẽ được thực hiện ngay tại địa bàn cơ sở.
Người dân không phải đến trụ sở công an huyện.
Công an tỉnh để trình báo.
Cung cấp tài liệu chứng cứ như trước đây.
Mà ngay lực lượng điều tra viên, cán bộ tại công an cấp xã.
Đã đảm đương giải quyết được.
Qua đó góp phần nâng cao hiệu quả.
Và phát huy vai trò của công an cấp xã.
Trong phòng chống tội phạm nói chung.
Từng bước xây dựng lực lượng công an cấp xã.
Thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy tinh nhuệ hiện đại.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ.
Trong tình hình mới như tinh thần nghị quyết 12. Thưa quý vị, trận mưa lớn gây ra lũ ống lũ quét đầu tháng 8 năm 2023 đã làm cho nhiều xã trên địa bàn huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái bị thiệt hại nặng nề về người và tài sản, giao thông cô lập hoàn toàn. Vì thế là đơn vị.
Và giúp giảm thiểu thiệt hại tối đa hậu quả do lũ.
Gần một năm trôi qua.
Cuộc sống của bà con ở đây.
Tuy chưa thể trở lại như trước khi xảy ra thiên tai.
Nhưng giữa lúc nguy nan, tình người.
Và sự trung sức của lực lượng công an.
Đã giúp họ bình tâm.
Cùng khắc phục hậu quả.
Và dần ổn định lại cuộc sống.
Với đứa trẻ này.
Và đồng bào dân tộc Mông.
Ở xã Hồ Bốn.
Những chiến sĩ công an giống như người thân trong nhà.
Bởi các anh đã cùng bà con.
Vượt qua thời điểm khó khăn nhất.
Khi lũ lớn quét qua nơi đây.
Người xưa có câu.
Trong cơn hoạn nạn tận hiểu tấm lòng.
Bây giờ, cuộc sống của bà con.
Đã dần ổn định.
Dù vẫn còn nhiều khó khăn.
Nhưng câu chuyện về những chiến sĩ công an.
Giúp bà con gượng dậy sau cơn lũ dữ.
Đã thắp thêm ngọn lửa tình người.
Tình quân dân.
Như sợi dây gắn kết lực lượng công an với nhân dân. Lũ quét bất ngờ lắm, cuốn trôi hết cả không còn gì. Gia đình.
Tôi không biết phải xoay sở thế nào để ổn định chỗ ở cho cả nhà.
trong phần tiếp theo của bản tin
hội đồng xét xử quyết định giảm án cho bị cáo nguyễn phương hằng dù không kháng cáo
hôm nay đánh dấu tròn bảy mươi năm năm ngày tổ chức hiệp ước bắc đại tây dương nato chính thức ra đời